Sau 20 ngày nằm viện, sáng nay 27 tháng 8, các bác sĩ Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết bé sơ sinh Dương Minh Phát bị đâm xuyên sọ đã đủ sức khỏe để xuất viện.
Theo các bác sĩ, sau khi được phẫu thuật 7 ngày, bé Phát đã được cai thở máy, bú được sữa mẹ vắt ra, giảm thuốc kháng sinh, chống co giật.
Kết quả kiểm tra, siêu âm não, đo điện não đều cho kết quả tốt, cân nặng 3,7 kg. Hiện bé không phải sử dụng thêm bất kỳ loại thuốc nào.
Trước đó ngày 8 tháng 8, Bệnh viện Nhi đồng 1 tiếp nhận một bé sơ sinh bị một người phụ nữ lạ dùng dao đâm xuyên não 11 cm.
Việc bé Dương Minh Phát hồi phục ngoạn mục không thể không kể đến sự cố gắng nỗ lực, sự phối hợp nhịp nhàng và nhanh chóng của cán bộ tập thể y bác sĩ Bệnh viện Nhi đồng 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Trong buổi họp báo ngày 27 tháng 8, lãnh đạo bệnh viện cũng đã bàn giao cho gia đình sổ tiết kiệm trị giá 50 triệu đồng từ những nhà hảo tâm quyên góp giúp đỡ bé.
Dự kiến bé sẽ xuất viện vào sáng ngày 28 tháng 8 năm 2000.